Nhằm đóng góp những giải pháp về khoa học, công nghệ với mục đích tối đa hóa khả năng sản xuất.
Giảm sử dụng tài nguyên khoáng sản, phát triển các loại vật liệu xây dựng một cách bền vững.
Hội thảo khoa học và công nghệ vật liệu xây dựng phát triển bền vững năm 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Hội thảo quốc tế khoa học và công nghệ vật liệu xây dựng vì sự phát triển bền vững hai nghìn.
Do Viện Vật liệu Xây dựng Việt Nam phối hợp với Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Cùng nhiều đối tác trong nước và quốc tế tổ chức với sự bảo trợ của Bộ Xây dựng Việt Nam.
Hội thảo tập trung trao đổi thảo luận những giải pháp về áp dụng khoa học và công nghệ.
Để giảm thiểu sử dụng tài nguyên khoáng sản, tối đa hóa sử dụng phụ phẩm công nghiệp.
Tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường và tạo ra các sản phẩm vật liệu xây dựng bền vững.
Chương trình năm nay có sự tham dự của 300 nhà nghiên cứu, học giả, chuyên gia và nhà hoạch định chính sách trong nước và quốc tế.